Tổng cục Đường bộ đang tiến hành rà soát 54 dự án BOT do Bộ Giao thông Vận tải quản lý trên cả nước.
Mục đích là để điều chỉnh phương án tài chính theo hướng giảm phí cho người dân trong vùng ảnh hưởng của trạm thu phí.
Cũng như là giảm phí chung cho các phương tiện.
Công tác rà soát sẽ kết thúc và báo cáo Bộ Giao thông Vận tải trước ngày 30 tháng 10.
Và nếu như được phê duyệt, các trạm sẽ tiến hành giảm phí trong tháng 11 tới đây.
Trước mắt các trạm thu phí BOT Pháp Vân Cầu Rẽ, thành phố Hà Nội.
Cai Lệ Tiền Giang, Biên Hòa tỉnh Đồng Nai sẽ thực hiện giảm phí đầu tiên theo chủ trương của Bộ Giao thông Vận tải.
Riêng đối với trạm thu phí BOT Pháp Vân Cầu Giẽ, do lưu lượng phương tiện qua trạm tăng.
Nên nhà đầu tư và Tổng cục Đường bộ thống nhất báo cáo Bộ Giao thông Vận tải giảm phí 25% bắt đầu từ ngày 15 tháng 10 tới đây.
Theo mức giảm này, xe dưới 9 chỗ đi hết tuyến từ 45.000 đồng một lượt xuống còn 35.000 đồng một lượt.
Cùng với việc giảm phí, thời gian thu phí sẽ không đổi.
Với khoảng 17 năm và tới năm 2021, tuyến đường này tăng phí trở lại với mức 18%, lộ trình sau đó 3 năm tăng phí một lần.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, sau trạm BOT Pháp Vân Cầu Giẽ thì sẽ tiến hành giảm phí tại các trạm BOT Bắc Giang, BOT Đại Yên, Quốc lộ 5 và tiếp tục lần lượt thực hiện giảm phí.
Riêng về hai trạm thu phí trên quốc lộ 5, nếu giảm chi phí thì phải báo cáo Bộ Giao thông Vận tải, Chính phủ vì trạm này thuộc thẩm quyền quyết định của Chính phủ.